Theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, đúng ngày này, cách đây 66 năm, ngày 7 tháng 5 năm 1954, trên đại ngàn Tây Bắc của Tổ quốc, quân và dân Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Trung ương Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đạp bằng mọi khó khăn thử thách, đập tan tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ mạnh nhất Đông Dương của thực dân Pháp và can thiệp của đế quốc Mỹ, buộc chính phủ Pháp phải ký kết Hiệp định Geneva tháng 7 năm 1954, công nhận độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ ba nước Đông Dương, kết thúc vẻ vang cuộc kháng chiến trường kỳ gian khổ kéo dài 9 năm 1945-1954, đồng thời chấm dứt ách thống trị của thực dân Pháp kéo dài hàng thế kỷ.